Chủ trương đúng đắn này không chỉ hỗ trợ người lao động mà còn giúp doanh nghiệp khôi phục và phát triển sản xuất sau đại dịch.
Tuy nhiên, điều này chỉ đúng khi gói hỗ trợ đến tay người lao động kịp thời.
Càng chậm thì đời sống của người lao động đã khó khăn lại càng trở nên khó khăn hơn.
Vậy làm sao để chính sách nhân văn này đến tay người lao động một cách kịp thời?
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ là góc nhìn từ Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Quang Thọ, nguyên Viện trưởng Viện Công nhân và Công đoàn.
Và trước hết mời quý vị cùng đến với những nội dung chính sách đã ban hành theo quyết định 08.
Người lao động đang làm việc trong doanh nghiệp tại khu công nghiệp, khu chế xuất hoặc khu vực kinh tế trọng điểm.
Được hỗ trợ 500.000 đồng một người một tháng khi có đủ các điều kiện sau.
Ở thuê, ở trọ trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 30 tháng.
Có hợp đồng lao động không xác định thời hạn hoặc hợp đồng lao động xác định.
Thời hạn từ một tháng trở lên, được giao kết và bắt đầu thực hiện trước ngày 1 tháng.
Đang tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Thời gian hỗ trợ tối đa 3 tháng, phương thức chi trả một lần hoặc theo từng tháng.
Đối với người lao động quay trở lại thị trường lao động, mức hỗ trợ 1 triệu đồng một người một tháng.
Khi có đủ các điều kiện sau.
ở thuê ở trọ trong khoảng thời gian từ ngày một bốn đến ngày ba mươi sáu hai nghìn hai mươi hai
ba người lao động đang làm việc trong doanh nghiệp tại khu công nghiệp khu chế xuất hoặc khu vực tinh tế trọng điểm
Có hợp đồng lao động không xác định thời hạn hoặc hợp đồng lao động xác định thời hạn từ một tháng trở lên.
Được giao kết và thực hiện trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 4 đến ngày
Tháng 6 năm 2022, trừ hợp đồng lao động giao kết tiếp nối của hợp đồng lao động đã giao kết và thực hiện trước đó.
Đang tham gia bảo hiểm xã hội hoặc chưa tham gia nhưng phải có tên trong danh sách chi trả lương của người sử dụng lao động.
Thời gian tối đa 3 tháng, phương thức chi trả hàng tháng.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Quang Thọ đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay.
Thưa ông, có thể nói rằng gói hỗ trợ tiền thuê nhà trọ cho công nhân là một gói hỗ trợ rất là nhân văn và kịp thời.
Vậy thì ông có thể chia sẻ cụ thể hơn về ý nghĩa của gói hỗ trợ này trong thời điểm hiện nay không ạ?
Đúng như bạn nói, đây là gói cứu trợ rất kịp thời dành cho những người khó khăn, có thể nói là cực kỳ khó khăn.
Bởi vì tôi theo dõi trên vô tuyến truyền hình, tôi đã thấy có những người đã rời khỏi khu nhà trọ rồi.
Đang tìm về những cái vùng mà có lẽ dịch nó ít tràn đến hoặc là họ về quê.
Và như vậy chúng ta sẽ khó tìm được nguồn lao động này, nhưng họ buộc phải về quê.
Vì mục đích chính của họ là họ đi tìm việc làm.
Thế mà việc làm đang có mà họ phải rời khỏi cái khu làm việc để tìm đến nơi khác.
Đây là chúng ta phải thấy rằng cái dịch cúm này nó cực kỳ nguy hại và nó ảnh hưởng rất lớn đến cái tình việc làm của công nhân lao động.
Cho nên tôi nghĩ rằng là chỗ ở, hỗ trợ tiền chỗ ở.
Là một cái hỗ trợ cực kỳ quan trọng, chỉ còn sau mỗi miếng ăn thôi.
Để họ sẵn sàng vào làm việc cho doanh nghiệp.
Làm việc lâu dài hơn, làm việc an toàn hơn và có thể yên tâm làm việc tốt hơn.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Quang Thọ.
Có thể thấy rằng là chính sách mà chính phủ đưa ra thì rất là nhân văn, kịp thời.
Tuy nhiên thì qua khảo sát lại nhiều người lao động chưa hề biết tới gói hỗ trợ này.
Và nhiều doanh nghiệp thì cũng chưa triển khai hoặc là chưa có hướng dẫn cụ thể.
Vậy thì ông có thể phân tích rõ hơn.
Về quyền lợi của người lao động trong vấn đề này không ạ?
Tôi nghĩ rằng là có lẽ quan trọng nhất đấy, đó là cái anh công đoàn về phía chúng tôi đấy.
Và những cái tổ chức có liên quan.
Ví dụ Hội Liên hiệp Phụ nữ hoặc là Mặt trận Tổ quốc.
Nhanh chóng tuyên truyền để người lao động thấy được.
Cái kịp thời, cái nhân văn trong chính sách này của chính phủ.
Và để người lao động có thể xác nhận được.
Nhận được ngay những cái khoản tiền mà hỗ trợ cho họ.
Bảo đảm chỗ ở bên cạnh cái chỗ ăn rồi, như cái nguồn để nuôi sống họ rồi thì phải có chỗ ở nữa.
Và cái thứ hai nữa đó là những cái tổ chức trong doanh nghiệp đấy.
Cũng nhanh chóng giúp cho người lao động có thể tiếp cận được cần những điều kiện 1, 2, 3, 4 liệt kê ra.
Tuyên truyền bằng loa, bằng đài.
Để cho người lao động hiểu được họ đang có những cái quyền lợi như thế này.
Nếu họ không tiếp cận nhanh, không nắm được chắc thì người ta sẽ bỏ lỡ đi mất.
Đây chính là chính phủ là dùng những biện pháp tốt cho mình.
Mình không tiếp cận nhanh thì có nghĩa là chúng ta bỏ qua những cái cơ hội này.
Vâng thưa ông, trước việc chậm trễ đó thì Thủ tướng Chính phủ cũng mới có công điện.
Và yêu cầu phải hoàn thành cái gói hỗ trợ này trong tháng 8 tới.
Vậy theo ông, để đẩy nhanh cái tiến độ giải ngân thì chúng ta cần phải thực hiện những điều gì?
Và vai trò của địa phương cũng như là các sở lao động thương binh và xã hội là gì ạ?
Tôi nghĩ rằng cái việc giục của chính phủ là đúng.
Bởi vì đưa ra rồi mà chúng ta không thực hiện đến nơi đến chốn, đây là trách nhiệm của chúng ta.
Chính là các cơ quan địa phương phải nhanh chóng giúp cho người lao động xác nhận ngay.
Khi họ làm việc, khi họ ở đâu đấy.
Để cho người ta có điều kiện được nhận cái tiền hỗ trợ của chính phủ.
Đấy là một cái mặt. Thứ hai nữa là phía các doanh nghiệp có lẽ cần phải tìm những cách nào.
Để có thể vừa đáp ứng được của cái cơ quan nhận tiền của chính phủ.
Nhưng đồng thời lại vừa giữ được cái tiền này bảo đảm đúng đối tượng, đúng mục đích mà không để thất thoát.
Tôi nghĩ đấy là cái quan trọng nhất.
Vâng, xin được cảm ơn ông với những phân tích vừa.
Rồi.